Thưa quý vị, vào chiều ngày 6 tháng 12, sau hơn 2 tuần xét xử và nghị án kéo dài.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án đối với 36 bị cáo trong vụ sai phạm xảy ra.
Theo đó, tòa tuyên phạt Nguyễn Mạnh Hùng và Lê Quang Hào.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Lần lượt 7 năm tù và 6 năm tù. Hoàng Việt Hưng, cựu giám đốc ban quản lý dự án.
Tám năm 6 tháng tù về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh, 32 bị cáo còn lại bị tuyên từ 24 tháng tù nhưng cho hưởng án treo đến 5 năm 6 tháng tù.
Riêng bị cáo người nước ngoài là Takao Inami, quốc tịch Nhật Bản, tư vấn trưởng.
Giám đốc văn phòng nhà thầu tư vấn giám sát dự án.
Được miễn trách nhiệm hình sự, trục xuất khỏi Việt Nam theo thủ tục ngoại giao.
Về dân sự, hội đồng xét xử không yêu cầu các bị cáo bồi thường, buộc các nhà thầu trong vụ.
Án phải khắc phục hậu quả cho chủ đầu tư là VEC.